Người dân sử dụng các phương tiện công cộng, thực hiện làm thủ tục online để hỗ trợ hoạt động diễn ra thuận lợi nhanh chóng.